Những trận mưa lũ liên tiếp đang gây ra khó khăn rất lớn cho người dân đang sống dựa vào các sản phẩm nông nghiệp.
Và lúc này, trong khi vẫn phải gắng sức để gượng dậy sau những cơn lũ vừa qua.
Thì người dân các tỉnh ven biển miền Trung lại phải chuẩn bị đối phó với cơn bão số 10.
Hay còn gọi là bão Nokten, đang tiến vào Biển Đông.
Hồi 19 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão Nóc Ten ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 124,0 độ Kinh Đông.
Trên khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão cấp 15, 16, tức là khoảng từ 165 đến 200 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 19 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,0 độ Vĩ Bắc, 119,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão cấp 12, cấp 13, tức là khoảng từ 120 km.
giật trên cấp mười bốn mười năm độ vn tức là khoảng từ mười sáu độ vn tức là khoảng từ mười sáu độ vn tức là khoảng từ mười sáu độ vn
Như vậy khoảng tối và đêm ngày 26 tháng 12, bão Nóc Ten có khả năng đi vào Biển Đông.
Vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 12,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 115,0 độ.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 km.
Đến 19 h ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ Vĩ Bắc, 115,4 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 360 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là khoảng từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.